Với hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, đối tượng Trần Hoàng Gia Huy sinh năm 2002.
Trú tại xã Long Định, huyện Cần Đước, tỉnh Long An, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít.
Tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Theo đó, vào ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít tiếp nhận tin tố giác của bé gái sinh năm 2007.
Chú ở huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An về việc bị Trần Hoàng Gia Huy thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Tại nhà một người quen ở xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận có quen biết với bé gái thông qua mạng xã hội Facebook và giữa hai người phát sinh tình cảm yêu đương.
Vào ngày 21 tháng 7, Huy điều khiển xe mô tô đến thành phố Hồ Chí Minh để đón bạn gái về nhà người quen ở xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Tại đây, Huy đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu đối với bạn gái mình.
Tính đến thời điểm Huy thực hiện hành vi giao cấu, nạn nhân được 15 tuổi, 11 tháng 13 ngày.
Vụ việc đang được công an huyện Mang Thít tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng.
Quy định của pháp luật.